Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cùng các phó thủ tướng Vương Đình Huệ, Trịnh Đình Dũng.
Chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc về thúc đẩy phân bổ và giải ngân vốn đầu tư công năm hai nghìn hai mươi.
Cùng dự có lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương.
Tại đầu cầu tp Hcm có Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, đầu tư công đã đóng góp lớn.
Vào việc phát triển kinh tế xã hội của đất nước, đặc biệt là các công trình hạ tầng quan trọng.
Hiện đầu tư công chiếm tới 10,7% tổng giá trị GDP của cả nước, khoảng 32% tổng mức đầu tư toàn xã hội.
Trong năm 2019. Thế nhưng tình trạng chậm giải ngân trong gần 10 năm qua đã tạo nên nút thắt cổ chai.
Đối với nền kinh tế, gây ra nhiều hệ lụy. Thủ tướng đã chỉ ra 4 hậu quả lớn.
Đó là ảnh hưởng tới tăng trưởng kinh tế. Vốn đầu tư công thường là một trong những nguồn lực.
Của các dự án lớn, những hạ tầng quan trọng nên khi bị chậm cũng sẽ kéo lùi các dòng vốn.
Đối ứng khác, ảnh hưởng đến huy động vốn xã hội, ảnh hưởng đến uy tín quốc gia.
Giảm niềm tin của các nhà đầu tư và nhà tài trợ, gây lãng phí trong khi tiền nằm ở đó.
Mà chính phủ vẫn phải trả thêm chi phí vốn, doanh nghiệp và chủ đầu tư sẽ phải chịu chi phí vốn.
Đội lên, Thủ tướng đề nghị tại hội nghị cần phải làm rõ về những nguyên nhân khách quan.
Chủ quan của tình trạng chậm giải ngân này.
Thủ tướng yêu cầu tại hội nghị phải đưa ra những giải pháp mạnh mẽ hơn.
Thủ tướng nhấn mạnh, Thủ tướng sẽ cắt vốn, chuyển vốn của những dự án, những địa phương.
Những bộ ngành không giải ngân được để cho các bộ ngành địa phương khác giải ngân có hiệu quả hơn.
Về nguyên nhân chậm giải ngân của các bộ hiện vẫn là công tác giải phóng mặt bằng và thủ tục.
Là cái công tác đấu thầu chúng ta cũng phải làm trình tự, khi mà có mặt bằng chúng ta mới được khởi công.
Và sau khi dự án được duyệt thì phải đấu thầu thiết kế.
Thiết kế được duyệt thì mới được đấu thầu xây lắp.
Do đó hiện nay chúng tôi đang tập trung vào cái công tác đấu thầu và nhất là đấu thầu xây lắp để khởi công.
Thứ tư là chúng tôi vướng mắc về các dự án ODA.
Trong 26.000 tỷ thì có 10.000 tỷ là các dự án ODA.
Mà dự án ODA thì nó vướng một là vốn đối ứng, hai là điều chỉnh hiệp định, ba là có nhiều dự án đã hoàn thành nhưng mà chưa điều chỉnh hiệp định thì không được bố trí vốn và không giải ngân được.
Cái vướng mắc nhất hiện nay của tất cả các dự án đầu tư công trong lĩnh vực nông nghiệp lớn nhất là giải phóng mặt bằng.
Giải phóng mặt bằng có hai cái việc.
Một là cái đền bù.
Thì bây giờ nó trượt giá, nó thay đổi giá phải điều chỉnh rất nhiều lần.
Và nó tăng vốn, chưa bố trí kịp về cái vốn để mà giải phóng mặt bằng.
Mà cái phần này là ngân sách địa phương phải cân đối.
Nhiều địa phương này không bố trí được cái nguồn vốn để giải quyết cái giải phóng mặt bằng này.
Cái thứ hai ấy, nó liên quan đến cái việc mà thực hiện cái pháp luật về quản lý rừng và đất lúa.
Thì cái việc này phải xin các cái cấp và thực hiện theo đúng quy định pháp luật.
Công tác ủy thác, ký hợp đồng ủy thác.
Dự án là một quy định mới ở trong luật xây dựng 2014.
Cho nên là việc thực hiện ở các đơn vị, đặc biệt là Bộ Y tế.
Đối với cả hai dự án trọng điểm Bệnh viện Việt Đức 2 và Bạch Mai 2.
Cũng là xảy ra trong thời kỳ này.
Cho nên là các ban quản lý dự án chuyên ngành và khu vực mới được thành lập.
Trên bộ máy tổ chức chưa được kiện toàn, năng lực chưa được đáp ứng đầy đủ.
Và mặt khác thì sự phối hợp giữa chủ đầu tư với ban quản lý dự án chuyên ngành.
Hoặc là ban quản lý dự án khu vực còn chưa được chặt chẽ.
Nhịp nhàng dẫn đến việc quản lý dự án theo hợp đồng ủy thác.
Chưa phát huy được hiệu quả như mong muốn.
Tổng số vốn đầu tư nguồn ngân sách nhà nước năm 2019.
Được Quốc hội quyết định là 429.300 tỷ đồng.
Trước ngày 31 tháng 12 năm 2018, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã trình Thủ tướng Chính phủ.
Giao kế hoạch chi tiết đạt trên 367.000 tỷ đồng, bằng 85,5% dự toán.
Như vậy tỷ lệ kế hoạch vốn được giao sẵn sàng để giải ngân là khá cao.
Số vốn chưa giao kế hoạch chi tiết.
Chỉ chiếm 14,5%, không phải là nguyên nhân trực tiếp.
Chủ yếu ảnh hưởng đến tiến độ giải ngân.
Ngay cả đối với số vốn đã được giao kế hoạch nhưng tỷ lệ giải ngân đạt thấp.